Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an cho biết đã phối hợp với Công an tp Hà Nội và một số đơn vị nghiệp vụ thuộc Bộ Công an tập trung lực lượng sử dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Triệt phá ổ nhóm tổ chức đánh bạc và đánh bạc trên mạng internet thông qua trang web bóng 88.
Qua đấu tranh bước đầu xác định đường dây tổ chức đánh bạc bằng hình thức cá độ bóng đá do Hoàng Đình Lộc sinh năm 1983, trú tại huyện Đan Phượng, thành phố Hà Nội cầm đầu.
Trong thời gian ngắn đã sử dụng số tiền khoảng 500 tỷ đồng để cá độ. Hiện Cục Cảnh sát Hình sự đang tập trung điều tra mở rộng vụ án, truy bắt đối tượng cầm đầu Hoàng Đình Lộc đã bỏ trốn khỏi địa phương.
Cũng trong đường dây này, Cục Cảnh sát Hình sự yêu cầu các đối tượng ra đầu thú để nhận được sự khoan hồng của pháp luật.